Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Cao Hữu Phước, 21 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 10 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 5 tháng 10 năm 2020, do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Phước đã dùng dao bấm đâm hai nhát trúng người anh Lê Xuân Thạnh, 21 tuổi, trú tại xã Xuân Đường.
Anh Thạnh bỏ chạy rồi quay lại cầm theo một con dao tự chế chém một nhát vào người Phước.
Trong lúc hai bên tiếp tục xô xát, Phước đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Thạnh, sau đó đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật 62.
Nạn nhân không chết là do được cứu chữa kịp thời, nằm ngoài ý chí chủ quan của Phước, do đó bị cáo bị truy tố về tội giết người.
Ngoài ra, Phước bị anh Thạnh gây tổn thương cơ thể với tỷ lệ thương tật là 8%. Vì thương tật nhẹ nên Phước không có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với anh Thạnh.
Trước thông tin bố cắt cổ hai con rồi tự sát ở huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Xôn xao mạng xã hội, công an huyện Quỳnh Phụ đã thông tin về vụ việc.
Lãnh đạo công an huyện Quỳnh Phụ cho biết có việc ông bố mắng mỏ con và làm hai cháu bị thương, tuy nhiên mức độ chỉ là vết xước như bị cào ở da.
Sau đó người bố này đã chạy ra lề đường rồi dùng dao dọa sẽ cắt cổ mình tự tử. Rất may hàng xóm đã can ngăn, khống chế kịp thời.
Theo người dân thì nguyên nhân ban đầu là do cháu bé khoảng 4 tuổi nghịch ngợm.
Ông bố bắt phạt khiến đứa trẻ khóc, rồi người này chạy xuống nhà cầm dao làm hai con bị thương.
Hiện người bố đang được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Quỳnh Phụ, còn hai cháu nhỏ chỉ bị xây xước nhỏ không đáng kể và vẫn khỏe mạnh ở nhà.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng.
Ido Adrong, Y Phú Bờ Giá và Đào Đăng Anh Dũng cùng trú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần 700.
Triệu đồng. Trước đó Y Phú và Y Đô phát hiện.

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng
ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng
ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng
phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng
ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

Tình hình cướp giật, rồi đặc biệt là cái tình hình cờ bạc trong nhân dân xảy ra nhiều.

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng

Phố Đồng Hới. Anh Nguyễn Hùng Cương và anh Phạm Hồng Quân là hai trong số nhiều.

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng
ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng
phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng

Ngoài xã hội. Qua tin tố giác của quần chúng.

ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ.

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng

phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam ba đối tượng
ido arong iphu bởi á và đào đăng anh dũng cùng chú tại tỉnh đắk lắk để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần bảy trăm linh triệu đồng

Cho hai gái bán dâm đi bán dâm cho khách. Đối tượng đã thỏa thuận thu của khách 8 triệu đồng và hứa trả cho mỗi gái bán dâm 2 triệu đồng, còn lại 4 triệu đồng bản thân được hưởng lợi.